Đến thời điểm này, các bến xe, nhà xe trên địa bàn thủ đô Hà Nội đã sẵn sàng các phương án để phục vụ.
Nhu cầu đi lại của người dân về các tỉnh, thành phố trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các bến xe của thủ đô.
Theo đại diện các bến xe, lượng người dân di chuyển ra bến xe sẽ giống như mọi năm.
Không tập trung một lượng lớn vào cùng một thời điểm mà sẽ chảy đều ra nhiều khoảng thời gian.
Trong chiều ngày 26 và sáng ngày 27 tháng 4. Do đó, để chủ động trong phương án vận chuyển hành khách.
Các bến xe đã có kế hoạch tăng cường bổ sung số lượng cũng như chất lượng các phương tiện vận tải.
Kiểm soát tình trạng nhồi nhét hành khách, cam kết không tăng giá vé để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.

Bên cạnh đó, các nhà xe cũng chủ động tăng cường kiểm tra các phương tiện ra vào bến, thể lệ vận tải, phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời sẽ tiến hành phối hợp với các cơ quan chức năng kiểm tra nồng độ cồn và chất kích thích ma túy đối với các lái xe.